Sáng ngày 23 tháng 1, trên đường Mỹ Phước Tân Vàng thuộc phường Phú Hòa.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ben và xe tải.
Khiến cho một tài xế tử vong.
Rạng sáng ngày 23 tháng 1, xe ben biển số 61H 03727 chở nhựa đường di chuyển.
Trên đường Mỹ Phước Tân Vạn.
Khi đến giao lộ với đường Phú Lợi thuộc phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì bất ngờ mất lái lao lên giải phân cách.
Chiếc xe ben sau đó tông vào xe ô tô tải biển số 51G 8741 đang dừng đèn đỏ.
Ở chiều ngược lại.
Hậu quả là nhựa đường trên xe ben đổ dồn vào cabin xe tải.
Mặc dù người dân đã nhanh chóng phá cửa xe, giải cứu, nhưng do bị nhựa đường nóng vùi lấp.
Nên tài xế xe tải đã tử vong.
Trên xe nạn nhân có một số giấy tờ tùy thân và giấy phép lái xe tên Đào Hữu Tuấn.
Sinh năm 1986, quê Bắc Giang, ngụ tỉnh Đồng Nai.
Theo một số nhân chứng thời điểm xảy ra vụ tai nạn.
Họ nghe thấy tiếng nổ lớn, nghi do xe ben bẻ bánh dẫn đến tai nạn.